Ra cuộc vượt ngục tập thể của những người cộng sản kiên trung. Ngày 9 tháng 3 năm 1945, Nhật Pháp bắn nhau.
Khoảng 11 giờ đêm, quân Nhật chiếm nhà tù Hỏa Lò.
Trong một lần được ra khỏi sân, trời đổ mưa lớn, đồng chí Trần Tử Bình, khi đó là trưởng ban sinh hoạt nhà tù, đặc biệt chú ý tới một khu vực trên khu vực sân trại giam.
Các nơi khác thì bị ngập nước.
Còn riêng khu vực đó thì lại không hề ngập.
Đồng chí chú ý đến một tấm xi măng hình vuông có vòng tròn sắt ở giữa.
Vậy đường ống này sẽ dẫn đi tới đâu?
Hệ thống ống nước này có đặc điểm như thế nào?
Phải có câu trả lời thì mới đưa ra được phương án tổ chức vượt ngục cho ông và các anh em đồng chí được.
Sau khi đã có con đường thoát hiểm bằng đường ống nước ngầm.
Theo báo cáo của đồng chí Nguyễn Huy Hòa và Trần Văn Cừ.
Đồng chí Trần Tử Bình tiến hành một kế hoạch chi tiết cho kế hoạch vượt ngục.
Lòng cống tối om, mùi hôi thối bốc ra từ cái chất nhầy với đủ các loại rác rưởi, phân người, làm ai cũng muốn nôn mửa.
Ấy thế mà chẳng ai bịt mồm, bịt mũi vì còn mải chui.
Tới chỗ hẹp, tôi phải nằm thẳng người ra, duỗi hai cánh tay về phía trước.
Dùng sức khuỷu tay, chống ngón chân mà nhích.
Nước bùn hôi thối ngập đến cằm.
Thi thoảng tôi lại đụng đầu vào chân người trước hoặc đạp chân mình vào người bò sau.
Những ngày sau đó, những đồng chí tù chính trị tiếp tục vượt ngục bằng đường cống ngầm trước sân trại Di.
Biết được các đồng chí bị tù đã vượt ngục, Chính ủy Bắc Kỳ cử người đi tìm đón.
Thoát khỏi nhà tù Hỏa Lò, được Đảng phân công, đồng chí Trần Tử Bình.
Cùng các đồng chí khác của ông đã tỏa về các địa phương để tuyên truyền vận động quần chúng.
Và chỉ đạo tiến hành thành công cách mạng tháng 8 năm 1945.
Cuộc vượt ngục thể hiện lòng yêu nước, trí thông minh sáng tạo, tinh thần tổ chức.
Ý chí quyết chiến và quyết thắng kẻ thù của các chiến sĩ cách mạng ở nhà tù Hỏa Lò.
Sớm muộn sẽ xảy ra, cái đấy thì đồng chí Trường Chinh cũng đã viết, đã chỉ thị rồi.

biết được các đồng chí bị tù hỏa lò chỉ đạo tiến hành thành công cách mạng ở nhà tù hỏa lò
Đồng chí trong chi bộ là cũng thống nhất ý chí là đợt đầu tiên là để cho những đồng chí cán bộ cốt cán và lớn tuổi là vượt ngục trước.
Đầu tiên là cái chui cống, là anh Trần Tình có kinh nghiệm 5 lần vượt ngục, chỉ tìm cách chui cống thôi.
Ông ấy tìm cái chui công được rồi thì cho mà anh nhỏ bé nhất, anh Hòa Cử ấy, đi thăm mà được cũng nói là nó phễu, nó thế này vào là tắc không ra được, chứ không được nói cho tối cho chui ngay, lộ ra là khất.
Tất cả chúng ta vượt có thể thành công và cũng có thể không thành công.
Vậy nếu.

Thì những người còn lại mà thành công thì hãy nhớ ngày này để chúng ta giỗ chung cho những người không thành công.